Trong sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Ngân hàng Xây dựng Cơ sở Hạ tầng châu Á, ông Kim Lập Quần.
Tháng 1 năm 2016, ngân hàng AIIB chính thức đi vào hoạt động với sự tham gia của 57 quốc gia thành viên sáng lập, trong đó có Việt Nam.
AIIB đã đi vào hoạt động sẽ hỗ trợ tích cực cho việc xây dựng cơ sở hạ tầng, tăng cường kết nối và thúc đẩy tiến trình nhất thể hóa trong khu vực.
Có lợi cho việc cải thiện môi trường đầu tư tại các nước đang phát triển ở châu Á.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng ông Kim Lập Quần và AIIB về những kết quả tích cực đạt được.
Đặc biệt trong năm 2016 đã tham gia tài trợ các dự án tại các nước thành viên với tổng số vốn lên tới 1,73 tỷ usd.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, Việt Nam thời gian qua đã đạt được nhiều thành tựu đáng khích lệ trong phát triển kinh tế xã hội nhưng vẫn còn nhiều thách thức.
Tổng Bí thư tin tưởng AIIB sẽ hỗ trợ hiệu quả Việt Nam trong quá trình phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam sẽ nghiên cứu và đề xuất cụ thể với AIIB về phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Cũng trong sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn Sanwa, ông Jonathan Choi.
Cuối giờ sáng, Tổng Bí thư đã hội kiến Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường.